Thưa quý vị, Sở Giao thông thành phố Hà Nội đang phối hợp với Công an thành phố Hà Nội duy trì 22 chốt trực.
Và sắp tới sẽ bố trí thêm 30 chốt trực trong thành phố, 26 chốt trực tại các quận huyện để kiểm soát các hoạt động phòng chống dịch.
Hiện Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đang tổ chức việc hoạt động vận tải trên địa bàn Hà Nội.
Và xác định ba đối tượng được ưu tiên đi lại, cụ thể gồm xe chở hàng hóa trên luồng xanh quốc gia.
Xe chở hàng hóa thiết yếu phục vụ đơn vị cơ sở sản xuất kinh doanh, các công trình xây dựng được phép hoạt động.
Xe công vụ của các cơ quan, đơn vị, các loại phương tiện vận chuyển hành khách được cấp phép lưu thông theo quy định.
Ngoài ra, Sở đang phối hợp với Công an thành phố duy trì 22 chốt trực và sắp tới sẽ bố trí thêm 30 chốt trực trong thành phố.
Chốt tại các quận huyện để kiểm soát các hoạt động phòng chống dịch.
Hà Nội cũng tạm dừng hoàn toàn hoạt động giao hàng, kể cả các công ty giao hàng sử dụng kết nối công nghệ.
Hoạt động bán mua hàng trực tuyến tại các siêu thị, cửa hàng tiện ích cũng sẽ tạm dừng.